Trên địa bàn thành phố Cần Thơ, giá nhiều loại trái cây như xoài, sầu riêng, chôm chôm, vải, măng cụt đang giảm từ 5.000 đồng đến 20.000 đồng một kg so với cách đây 2 tuần.
Tại nhiều chợ và điểm bán hoa quả trên địa bàn thành phố Cần Thơ, giá xoài tượng, xoài Đài Loan và xoài bưởi chỉ còn 8.000 đến 12.000 đồng một kg.
Xoài cát chu khoảng 20 đồng một kg, chôm chôm java 10 đến 12 đồng một kg, chôm chôm thái, chôm chôm đường và vải từ 20 đến 25 đồng một kg.
Giảm khoảng trên dưới 20 đồng một kg so với trước.
Trong khi đó, giá nhiều loại sầu riêng hạt lép đang ở mức 45.000 đến 60.000 đồng một kg, măng cụt giá khoảng 60.000 đồng một kg.
Theo nhiều tiểu thương kinh doanh trái cây, khả năng giá nhiều loại hoa quả còn giảm do bước vào mùa thu hoạch, nguồn cung dồi dào.
Đáng chú ý, gần đây chôm chôm và vải liên tục giảm giá, tạo cơ hội cho người tiêu dùng thưởng thức các loại hoa quả ngon, giá rẻ.